Tiếp nối hành trình tôn vinh những người thầy, người cô có nhiều đóng góp cho sự nghiệp giáo dục.
Chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2019 sẽ vinh danh 63 tấm gương nhà giáo vùng cao vượt khó.
Dạy học cho con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là năm thứ năm chương trình được tổ chức.
Trong 4 năm qua, Chia sẻ cùng thầy cô đã tuyên dương 214 thầy cô giáo có nhiều tâm huyết cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Những năm qua, chương trình nhận được sự quan tâm ủng hộ của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành ở trung ương và được dư luận xã hội đánh giá cao.
Năm 2019, Chia sẻ cùng thầy cô sẽ tiếp tục tuyên dương 63 thầy giáo cô giáo đang trực tiếp giảng dạy.
Tại các lớp học thuộc các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Các lớp học có trên 50% học sinh là người dân tộc thiểu số đang theo học.
Theo kế hoạch chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
Sẽ nhận hồ sơ xét tuyên dương từ ngày 25.
hai mươi năm tháng bảy đến ngày hai mươi năm tháng chín
Dự kiến lễ tuyên dương chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
Được tổ chức vào dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 2019 tại Hà Nội.